Giả thiết là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất đứng tên chị gái bạn.
Thì chị gái của bạn sẽ dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của mình thế chấp cho khoản vay để rút sổ đỏ của bố mẹ về.
Tuy nhiên, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của chị gái bạn phải có giá trị tương đương 500 triệu đồng.
Trường hợp thứ ba, nếu bố mẹ và chị gái của bạn không trả được nợ thì bên cho vay, tức là ngân hàng.
Sẽ có quyền khởi kiện chị gái bạn ra tòa, tiến hành phong tỏa tài sản thế chấp để đảm bảo cho khoản vay này.
Khán giả Hoàng Tuấn Ngọc ở Lâm Đồng hỏi.
Bà tôi có một sổ tiết kiệm gửi ngân hàng cùng một căn hộ. Bà tôi có ủy quyền cho tôi được kiểm tra biến động số dư, rút tiền.
Và bà cũng cho phép tôi được hưởng toàn bộ số tiền đó khi bà tôi qua đời.
Tuy nhiên, trong bản mẫu hợp đồng ủy quyền do ngân hàng đưa có điều khoản hợp đồng chấm dứt.
Khi người ủy quyền hoặc người được ủy quyền chết, mất năng lực hành vi dân sự.
Tôi muốn hỏi, nếu bà tôi đột ngột qua đời thì tôi có quyền rút tiết kiệm của bà tôi không?
Câu hỏi của bạn tôi xin được giải đáp như sau.
Căn cứ theo điều 422 Bộ luật Dân sự năm 2015 về các trường hợp chấm dứt hợp đồng như sau.
Hợp đồng chấm dứt trong trường hợp: 1. Hợp đồng đã được hoàn thành. 2 là theo thỏa thuận của các bên.
Là cá nhân giao kết hợp đồng chết, pháp nhân giao kết hợp đồng chấm dứt tồn tại mà hợp đồng phải do chính cá nhân, pháp nhân đó thực hiện.
Là hợp đồng bị hủy bỏ, bị đơn phương chấm dứt thực hiện. Năm là hợp đồng không thể thực hiện được do đối tượng của hợp đồng không còn.
Là hợp đồng chấm dứt theo quy định tại điều 420 của bộ luật này. 7 là trường hợp khác do luật quy định.
Như vậy, trong trường hợp hợp đồng ủy quyền giữa bạn và
Bà của bạn được xác lập, sau đó bà của bạn chết thì hợp đồng sẽ mặc nhiên chấm dứt.
Khi hợp đồng chấm dứt, đồng thời chấm dứt quyền và nghĩa vụ của các bên trong hợp đồng.
Tài sản là tài khoản tiết kiệm của bà bạn sẽ được phân chia theo quy định của pháp luật về thừa kế.
Nếu bà bạn muốn thừa kế phần tài sản đó cho bạn thì cần phải có di chúc hợp pháp.
Trong trường hợp không có di chúc, di sản sẽ được phân chia theo quy định của pháp luật về thừa kế.
Theo quy định tại Bộ luật Dân sự, trong trường hợp phân chia theo pháp luật.
Những người thuộc hàng thừa kế thứ nhất sẽ được ưu tiên phân chia di sản.
Bạn là cháu thuộc hàng kế thứ hai, do đó chỉ trong trường hợp những người thuộc hàng thừa kế thứ nhất từ chối di sản.
Bạn mới được phân chia di sản thừa kế của bà bạn.
Cho nên, trong trường hợp này, để chắc chắn về việc bạn sẽ được thừa kế phần tài sản tiết kiệm đó.
Bà của bạn cần phải lập di chúc, nội dung di chúc ghi rõ tài sản nào sẽ thừa kế cho bạn.
Vâng, xin cảm ơn.
Luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết. Tuần qua.
Dâng cao từ 2 đến 3 mét so với ngày bình thường, khiến các bãi thể dục ven sông chìm trong nước. Tuy nhiên, nhiều người vẫn đến đây để rèn luyện sức khỏe hay bơi dưới dòng nước chảy xiết mà không hề trang bị phao hỗ trợ, có nguy cơ dẫn đến tình trạng đuối nước. Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình nhắc nhở, khuyến cáo tới người dân để tránh các trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Những cung sạt dài hàng km, đất đai, hoa màu trôi tuột xuống sông.
Mỗi đêm có hàng chục chiếc tàu lạ ầm ầm đua nhau vươn vòi khai thác cát trái phép.
Theo phản ánh của người dân, tình trạng này xảy ra trên sông Hồng, đoạn chảy qua huyện Đan Phượng.
Và không có mỏ cát nào được phép khai thác tại đây.
Tuy nhiên, hoạt động khai thác cát diễn ra công khai hơn một năm.
Qua mà vẫn chưa bị xử lý. Đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình xác minh, tìm hiểu và có biện pháp xử lý nghiêm trường hợp trên theo đúng quy định. Hình ảnh vừa.